Làm quen kết bạn hoặc là các số điện thoại lạ, tự xưng là cơ quan nhà nước để trao đổi công việc qua điện thoại, sau đó yêu cầu chuyển tiền, cung cấp thông tin. Chiêu thức dù đã cũ và liên tục được cảnh báo, thế nhưng vẫn tiếp tục xuất hiện nhiều nạn nhân sa bẫy. Phóng viên ANTV tại Cà Mau vừa ghi nhận một vụ lừa đảo mới xảy ra, tiếp tục cảnh báo với người dân, đặc biệt là tại các vùng nông thôn. Cách đây vài hôm, một người dân trú xã Tân Lộc Đông, huyện Thới Bình đã đến trình báo với cơ quan công an về việc chỉ bị một nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo chị này, hơn 3 tháng trước, trong lúc sử dụng Facebook có một người tự xưng ở nước ngoài đã kết bạn và hứa sẽ gửi ngoại tệ và quà tặng cho chị.
Sau đó qua điện thoại, một người tự xưng là nhân viên sân bay tại Hà Nội cho rằng muốn nhận hàng phải trả chi phí trước.
Dù đã chuyển hai lần với số tiền gần 50 triệu đồng, nhưng số ngoại tệ và quà vẫn không thấy.
Đến lúc này chị mới biết mình đã bị lừa. Bây giờ thì mất tiền.